Và khi mà người dùng truy cập vào những cái website này và làm theo các cái hướng dẫn giả mạo đó thì có thể vô tình sau đó sẽ cung cấp những cái thông tin mang tính cá nhân như là tài khoản, mật khẩu và thậm chí là cung cấp cả cái mã OTP mà được gửi về trong điện thoại lên cái website giả mạo đó. Và khi mà chúng ta cung cấp các cái thông tin như vậy thì sau đó thì chúng ta có thể sẽ bị chiếm cái tài khoản Facebook. Thủ đoạn chung của các đối tượng là yêu cầu người dùng cung cấp một số thông tin cá nhân như tên đăng nhập, mật khẩu, số điện thoại, địa chỉ email, mã OTP hoặc thông tin thẻ tín dụng để xác minh danh tính và thực hiện việc lấy lại tài khoản. Đối tượng xấu cũng có thể bắt nạn nhân đóng một khoản tiền cọc. Đến khi đã đạt được mục đích, kẻ lừa đảo chặn cuộc trò chuyện với nạn nhân hoặc xóa luôn tất cả các dấu vết. Khi mà chúng ta có một cái sự cố nào đó với các cái tài khoản, không chỉ Facebook mà các cái tài khoản khác như là các cái tài khoản về Telegram hay Viber.
Thậm chí là Zalo thì chúng ta cần liên hệ trực tiếp với bộ phận hỗ trợ kỹ thuật của các nhà cung cấp dịch vụ.
Chúng ta không nên sử dụng các cái dịch vụ bên ngoài, bởi vì rất có thể những cái dịch vụ này sẽ có những cái dịch vụ giả mạo.
Và khi mà chúng ta sử dụng các cái dịch vụ này thì các cái thông tin mà chúng ta cung cấp cho các cái dịch vụ này.
Sau đó sẽ được các đối tượng xấu sử dụng và làm cái mục đích xấu, ví dụ như là chiếm đoạt tài khoản.
Hay là thậm chí là sử dụng cái tài khoản của chúng ta tham gia vào các cái vụ lừa đảo khác.
Để phòng tránh, các chuyên gia an ninh mạng khuyến cáo trong mọi tình huống người dùng cần bình tĩnh.
Nếu tự nhiên không truy cập được tài khoản mạng xã hội thì không nên vội vàng tìm cách đăng nhập trở lại.
Hay khôi phục mật khẩu ngay mà có thể hỏi thêm bạn bè mình có gặp hiện tượng tương tự không.
Nếu nhiều người gặp thì nên đợi để nhà cung cấp dịch vụ đưa ra thông báo và giải quyết sự cố.
Sử dụng vũ khí, hung khí để giải quyết mâu thuẫn hay là đòi nợ là những vụ việc không hiếm gặp.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cũng đã xảy ra một số vụ việc tương tự gây lo lắng trong nhân dân.
Chỉ tính 2 tháng đầu năm 2024, Công an huyện Cai Lậy đã tiến hành điều tra làm rõ, khởi tố 3 vụ, xử lý 8 đối tượng.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Sau khi điều tra làm rõ vụ cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại xã Long Tiên, huyện Cai Lậy.
Công an huyện Cai Lệ đã khởi tố bắt tạm giam 6 đối tượng gồm Nguyễn Thị Hồng Nhung, trú tại xã Tam Bình.
Nguyễn Quốc Đạt, chú tại xã Long Tiên, huyện Cai Lậy, Kiên Thương, chú tại xã Long Bình, huyện Gò Công Tây.
Võ Cao Tuấn, chú tại xã Vĩnh Kim, Nguyễn Tấn Vũ và Nguyễn Hoàng Phúc cùng chú tại xã Bình Trưng, huyện Châu Thành.
Theo lời khai của đối tượng Nguyễn Thị Hồng Nhung, vào tháng 1 năm nay, thông qua một người bạn.
Nhung cho anh Lưu Văn Hoàng Anh, trú tại xã Long Tiên, huyện Cai Lậy mượn 50 triệu đồng, nhưng sau đó Hoàng Anh không trả.
Tối ngày 24 tháng 1, Nhung cùng một số đối tượng đến nhà Hoàng Anh, các đối tượng đe dọa vợ con anh Hoàng Anh, yêu cầu trả tiền.
Các đối tượng sử dụng dao tự chế uy hiếp tinh thần nạn nhân.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1, Công an huyện Cai Lậy tiếp nhận tin báo của anh Nguyễn Ngọc Hải, trú tại xã Tân Phong, huyện Cai Lậy, bị một đối tượng dùng dao khống chế ép trả nợ.
Em cắt vườn sầu riêng giao cho dựa thì dựa lại thiếu tiền cho em, thì em lại thiếu tiền lại ngược lại cho nhà vườn.
Nhà vườn kêu là giờ bắt buộc phải trả liền, mà trong khi đó dựa thiếu thì em không có tiền á.
Mà lúc đó là em có hẹn với nhà vườn là trả, nói chuyện nhà vườn xong xuôi rồi mà ảnh thì không hay.
Ảnh lên kề dao vô cổ, hỏi em tiền tiền đâu đâu rồi này kia, rồi kề dao cổ, rồi người nhà mới sợ quá ra can.
Qua điều tra, công an huyện Cai Lậy tiến hành bắt giữ Lê Ngọc Thanh sinh năm 1995, trú tại xã Tân Phong, huyện Cai Lậy về hành vi đe dọa để đòi tiền.
Thanh khai nhận đã đi đòi tiền hộ cho một người trên địa bàn lấy tiền công.
Cũng với hành vi này, đối tượng Nguyễn Quốc Di sinh năm 2001 bị công an huyện Cai Lậy khởi tố bắt tạm giam, thu giữ một dao bấm, một khẩu súng rulo.
Việc điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng phạm tội đã góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội, từng bước đẩy lùi các loại tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen trên địa bàn.